Hộ gia đình này nó không có khả năng lọc được hoàn toàn cái dầu thải đó. Như vậy, để đảm bảo sức khỏe của mình, người dân nên hạn chế tối đa việc sử dụng nguồn nước này trong ăn uống, thay thế tạm thời bằng nguồn nước đóng bình trước khi có kết quả đánh giá chính xác và phương pháp xử lý của cơ quan quản lý và đơn vị cung cấp.
Đây là những hình ảnh về căn nhà đặc biệt của ông Ứng tại làng Lũng Vị, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Nói là đặc biệt cũng đúng, mà nói là trớ trêu cũng chẳng sai. Bởi vì khan hiếm nước mà toàn bộ công trình này được xây dựng bằng nước mưa.
ở lũng vị việc một công trình to lớn phụ thuộc cả vào thứ nước nhỏ giọt từ thời tiết
Ở Lũng Vị, việc một công trình to lớn phụ thuộc cả vào thứ nước nhỏ giọt từ thời tiết.
Là điều quá bình thường.
Nỗi lo trông trời, trông đất, trông mây tưởng chỉ dành cho người trồng trọt, nay lại đè nặng lên những người đang xây dựng nhà cửa như ông Ứng.
Đo tới mặt nước cái thì bắt đầu mới vạch lên đây.
còn đúng bốn thước
4 mét nữa.
Giếng này dưới này còn 4 mét nữa là ăn luôn.
Nếu mà công trình này mà cứ dùng nó là hết.
Bình thường không có nhà ăn ta cũng nói mình ta bảo sao không ấy mà lại rút hết cả nước về để làm công trình để nhà ta không có nước ăn.
Chiếc giếng này chính là nguyên nhân khiến ông Ứng lo lắng, cũng là nỗi lo chung của rất nhiều người dân nơi đây.
Nước vẫn đục.
Chỉ nhìn bằng mắt thường cũng có thể thấy nước lẫn rất nhiều tạp chất.
Thế nhưng đây lại là nguồn nước chính cho sinh hoạt của nhiều hộ dân trong làng Lũng Vị.
Thì ngày trước là nước đây, cái riêng cái giếng này là cung cấp cho nếu mà ấy là còn cả thôn bạn, cụ thể là cái nước nó đỏ như gạch cua.
Thế mà bây giờ là nói chung là không đủ.
Trước đây, nước mặt vẫn.
Là nguồn nước chính phục vụ sinh hoạt của các hộ dân.
Tuy nhiên do quá trình đô thị hóa, nguồn nước mặt bị ô nhiễm nặng nề là nguyên nhân khiến nguồn nước sạch trở nên khan hiếm.
Gần trăm hộ dân phải ăn chung nguồn nước chất lượng thấp vốn đã thấy đáy.
Họ đâu dám hoang phí nguồn nước tập thể.

Đối với người dân nơi đây, dường như là giấc mơ xa xỉ.
Về nhu cầu mà cần nước sạch thì hầu như là cả xã người ta đều mong muốn có một cái dự án nước sạch dẫn vào cho hộ gia đình.
Khi đã thiếu nguồn nước thì cái việc nước sử dụng nước ăn thì không ngại.
Nhưng mà cái nước sử dụng mà sinh hoạt hàng ngày thì rất khó khăn.
Không chỉ khan hiếm nước dùng, chất lượng nước tại làng Lũng Vị vô cùng thấp.
Sau nhiều lần khoan giếng tìm nguồn nước, bà Hiệp cũng tìm thấy nguồn nước sinh hoạt cho gia đình bớt chật vật.
Nhiều nhà khoan không được, khoan là không có nước.
Tôi một miếng khoan, hai miếng khoan, ba, bốn, đằng sau tôi khoan năm cái mũi khoan này mà không có nước.
Thế nhưng, với nguồn nước đục như thế này.
Nước giếng khoan gần như không sử dụng được. Nước mưa vẫn là lựa chọn an toàn hơn cả.
Vẫn bỏ cái giếng khoan nó nhà nước có cái tiền đấy nhưng mà có dùng được đâu.
Mai kia bắt đầu là hết cái nước lâm nó lại tăng lên tí thì nó lại trong trong.
Tôi cứ dùng nước mưa đi mà.
Nguồn nước không những khan hiếm, mà việc người dân không còn lựa chọn nào khác.
Phải lựa chọn nguồn nước bẩn là tình trạng chung trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Nơi vốn tưởng có tất cả.
Từ nhà xây tới những công trình hiện đại mọc lên san sát.
Nhưng điều kiện tối thiểu là nước sạch thì lại không có.
Chiếc bể lọc thủ công ba lớp này dường như là giải pháp duy nhất cho nguồn nước trong gia đình ông Thành, bà Chiêm.
Tại thôn Linh Quy, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội đã nhiều năm nay.
Bây giờ là cái tình hình là cái nguồn nước của mà khu dưới này thì nó rất vàng.
Đấy, nó vàng.
Vàng lắm ấy mà không lọc cẩn thận thì không sử dụng được.
Nó vàng lắm ấy.
Trước còn chú còn tắm cho lợn nó còn thành lợn lưng bò được.
Nếu mà để độ 10 phút là nó vàng như nghệ.
Mới lại nó có một lớp màng cứng ở bên trên, bởi vì là nó không an toàn cho nên là tôi phải lọc.
Còn đây là lớp cát lọc được chúng tôi ghi lại tại bể lọc của gia đình.
nước đầy váng bẩn chẳng thể biết đây là bùn hay cát
Chẳng thể biết đây là bùn.

Và cũng thật khó để có thể hình dung những hậu họa về sức khỏe nếu sử dụng trực tiếp loại nước này.
Theo báo cáo của các tổ chức quốc tế, tình trạng ô nhiễm nước ngầm tại Hà Nội đang ở mức đáng báo động.
Ở nhiều nơi tại Hà Nội như Thanh Oai, Ứng Hòa, Chương Mỹ, tỷ lệ nhiễm sắt và arsen đang ở mức rất cao.
trong khi đó tính tới thời điểm tháng ba năm hai nghìn mười chín trên địa bàn thành phố có hàng chục dự án nước sạch tại nhiều điểm như trương mỹ đan phượng ba vỉ vẫn đang chậm tiến độ thi công
Mười chín, trên địa bàn thành phố có hàng chục dự án nước sạch tại nhiều điểm như Chương Mỹ, Đan Phượng, Ba Vì vẫn đang chậm tiến độ thi công.
Đây là những nguyên nhân khiến nguồn nước sạch khan hiếm trở thành vấn đề sống còn của một bộ phận không nhỏ dân cư.
Tháng 2 vừa qua, thủ đô Hà Nội vừa kỷ niệm 20 năm ngày được UNESCO công nhận là thành phố hòa bình.
Hà Nội cũng là nơi được The Discovery bình chọn là một trong những điểm đến hấp dẫn nhất hành tinh.
Nhưng đâu đó, giữa những danh tiếng và vị thế được thế giới công nhận, người dân tại đây vẫn đang phải vật lộn với nước sạch.
Vấn đề gắn liền với an toàn sống của họ, con em họ.